Và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hà Đông, Hà Nội là đối tượng Chu Hải Đăng, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại phường Đồng Mai, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Nguyễn Hữu Tiến, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại thôn Phú Lương, xã Tân Minh, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội, bị công an huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m61 và có sẹo chấm cách 1,2 cm sau đuôi lông mày trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.